các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dương tính. Một ca thuộc chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh là NVB, nam, sinh năm 1968, ở thôn Liễu, Văn Hoàng, Phú Xuyên.
Bệnh nhân là người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội vào ngày bốn tháng chín.
Sau đó được chuyển ngay đến khu cách ly tập trung.
Tại khu cách ly tập trung, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm định kỳ đều âm tính.
Ngày 21 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu tiếp để xét nghiệm, kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 3.950 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là một năm trăm linh.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.351 ca.
Mới đây, Bộ Y tế vừa có đánh giá nguy cơ dịch tại 4 địa phương trong số 5 tỉnh thành phố.
Có số ca mắc covid mười chín nhiều nhất cả nước đến nay gồm tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Theo đó, tại tp hcm, đánh giá theo quận, huyện, bình thường mới, vùng xanh.
Tại tp hcm có ba đơn vị, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và quận 7.
Nguy cơ vùng vàng có ba đơn vị, thành phố Thủ Đức, huyện Bình Chánh và quận Phú Nhuận.
Nguy cơ cao vùng cam có 14 đơn vị gồm các quận 1, 3, 5, 6, 8, 10, 11 và các huyện Nhà Bè, Tân Bình.
Gò Vấp, Bình Thạnh, Hóc Môn, Bình Tân, Tân Phú.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có hai đơn vị, quận 4 và quận 12.
Bộ Y tế cho biết, toàn tp hcm có 24.330 tổ dân phố với 1.782.203 hộ dân.
Trong đó có 14 ba mươi bốn tổ dân phố, 58% đạt bình thường mới, có 6 98 tổ dân phố, 25% đạt mức nguy cơ.
Có 1.962 tổ dân phố, 8% đạt mức nguy cơ cao, vẫn còn 3.091 tổ dân phố, 13% ở mức nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đã tiêm được 8,83 triệu liều vaccine covid mười chín trên tổng số 9,49 triệu liều vaccine đã phân bổ.
Tại các vùng đỏ, vùng cam ở tp hcm, lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn cho toàn bộ người dân.
Trừ các trường hợp f đã được xác định trong mười 4 ngày gần đây và các f đã xuất viện khỏi bệnh.
Việc lấy mẫu cần lặp lại sau mỗi 2 ngày, làm việc liên tục 3 lần trong 7 ngày.
Trong ngày 21 tháng 9, tp hcm ghi nhận 6 521 ca covid mười chín thông qua sàng lọc, tăng 1 349 ca so với ngày trước đó.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn tp hcm là ba trăm.
Tỉnh Bình Dương, bình thường mới, vùng xanh có 7 đơn vị là Tân Uyên, Bến Cát, Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Phú Giáo, Dầu Giềng, Thủ Dầu Một.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có một đơn vị là Di An, nguy cơ cao vùng cam có một đơn vị là Thuận An.
Theo Bộ Y tế, toàn tỉnh Bình Dương có 52 xã phường bình thường mới và 6 xã phường có nguy cơ.
Xã phường có nguy cơ cao, mười hai xã phường có nguy cơ rất cao.
Trong ngày 21 tháng 9.
Tỉnh này đã tiêm được 18 liều vaccine covid mười chín.
Trong ngày 21 tháng 9, ghi nhận 126 ca covid mười chín trong cộng đồng, tăng 18 ca so với ngày trước đó.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 183.314 ca.
Tỉnh Đồng Nai, bình thường mới vùng xanh, có 5 đơn vị, các huyện Định Quán, Cẩm Mỹ, Tân Phú, Long Khánh, Xuân Lộc.
Nguy cơ vùng vàng có một đơn vị huyện thống nhất.
Nguy cơ cao vùng cam có 4 đơn vị các huyện Long Thành.
Nhơn Trạch, Trảng Bom, Vĩnh Cửu.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có một đơn vị thành phố Biên Hòa.
Đánh giá theo xã phường, tỉnh Đồng Nai có 104 xã phường bình thường mới, 22 xã phường có nguy cơ.
Xã phường có nguy cơ cao và có 21 xã phường có nguy cơ rất cao.
Trong ngày 21 tháng 9, Đồng Nai ghi nhận 5 ca cộng đồng, giảm 9 ca so với ngày trước đó.
Tích lũy số mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 41.432 ca.
Đồng Nai thực hiện tiêm 4.100 liều vaccine.
Trong ngày 21 tháng 9. Tỉnh Long An, bình thường mới, vùng xanh, tỉnh Long An có 10 đơn vị.
Huyện Cần Đước, huyện Châu Thành, huyện Đức Huệ, huyện Mộc Hóa, huyện Tân Hưng, huyện Tân Thạnh.
Huyện Tân Trụ, huyện Thạnh Hóa, huyện Thủ Thừa, huyện Vĩnh Hưng.
Nguy cơ vùng vàng có 3 đơn vị, huyện Cần Duộc, huyện Đức Hòa, thành phố Tân An.
Nguy cơ cao vùng cam có hai đơn vị, huyện Bến Lức và thị xã Kiến Tường.
Nguy cơ rất cao vùng đỏ có đơn vị.
Trong ngày 21 tháng 9, tỉnh Long An tiêm được 9 500 liều vaccine covid mười chín.
Cũng trong ngày, tỉnh ghi nhận 2 ca covid mười chín trong cộng đồng, giảm 13 ca so với ngày trước đó.
Tích lũy số ca mắc giai đoạn 4 đến nay trên địa bàn là 30.850 ca.
Thưa quý vị, câu chuyện này có lẽ không của riêng ai.
Khi niềm vui chưa tài gang thì Phú Quốc phát hiện 17 ca mắc covid mười chín.
Dự kiến Phú Quốc thí điểm đón khách quốc tế trong thời gian 6 tháng.
Từ tháng 10 năm 2021.
Theo đó, Phú Quốc ghi nhận 17 ca F, 38 ca F1 đang cách ly tại trung tâm y tế.
Cơ quan chức năng đã tiến hành phong tỏa khu vực F sinh sống và lấy 505 mẫu test nhanh.
Trong cộng đồng, mẫu gộp đối với 1.200 người ở phường An Thới.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Quan điểm chủ trương của Trung ương nếu kiểm soát dịch bệnh thì Tiền Giang vẫn tiếp tục thí điểm đón khách.
Phú Quốc đã xác định được số ca mắc covid mười chín, chùm ca và nguồn gốc lây nhiễm.
Địa phương đang triển khai truy vết khoanh vùng dập dịch.
Tỉnh đã thành lập tổ công tác Phú Quốc hỗ trợ, ông Trung nói.
Ông Trung cho biết thêm, theo hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Kiên Giang sẽ khoanh vùng hẹp để sàng lọc F và cắt đứt các chuỗi lây nhiễm.
Chứ không phong tỏa diện rộng trên toàn địa bàn thành phố Phú Quốc.
Đây cũng là một trong những thách thức, rủi ro đối với tỉnh trong quá trình mở cửa trở lại.
Do đó, Kiên Giang xác định quá trình mở cửa đón khách trở lại sắp tới phải thật cẩn trọng.
Chắc chắn từng bước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang thông tin.
Trước đó ngày 6 tháng 9, thành phố Phú Quốc nới lỏng giãn cách xã hội từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15.
Và từ giờ ngày 21 tháng 9, toàn thành phố Phú Quốc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị mười chín của chính phủ.
Tiếp đó mời quý vị cùng đến với đêm Trung thu vô cùng ấn tượng tại Hà Nội.
Tháng 9 là ngày đầu Hà Nội.
Áp dụng chỉ thị 22 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố về việc điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại thủ đô.
Nhiều hoạt động dịch vụ được phép mở cửa, không kiểm soát giấy đi đường sau 60 ngày giãn cách.
Ngay tối cùng ngày, lượng người xuống đường trong tối Trung thu tăng đột biến, dòng người chen chân đổ dồn về Hồ Gươm.
Tuyến đường phố Huế, Hàng Bài hướng về Hồ Gươm xảy ra tình trạng ùn ứ phương tiện.
Theo ghi nhận, nhiều người không đảm bảo quy định 5K theo khuyến cáo.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Nguyên nhân có thể do người dân còn chủ quan là đã tiêm vaccine.
Ông nhấn mạnh, đây là chuyện không nên lặp lại trong lúc thành phố mới mở cửa.
Chưa biết thế nào, trong khi còn nhiều người, trong đó có trẻ em chưa được tiêm vaccine.
Hà Nội có lẽ nên cho qua ngày Trung thu mới quyết định nới lỏng, ông nêu ý kiến.
Theo ông Nga, việc đông người chen chân trong đêm Trung thu đã không đúng khuyến cáo giữ khoảng cách.
Không thực hiện 5K, tập trung vào một chỗ đông người.
Có nguy cơ lây lan dịch, dịch có thể bùng phát lên, còn nếu đi trên đường có khoảng cách thì không có nguy cơ lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho hay, ngành y tế Hà Nội phải giám sát xem từ giờ đến đầu tháng 10 dịch có bùng phát hay không.
Nếu dịch bùng lên thì sẽ phải trả giá đắt.
Ông khuyến cáo người dân phải thực hiện đúng 5K, ai có triệu chứng ho sốt, mệt mỏi thì phải đi xét nghiệm ngay hoặc tự mua test xét nghiệm.
Chính quyền Hà Nội cũng phải có quản lý chặt chẽ việc thực hiện phòng chống dịch.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành chỉ thị số 22, quyết định từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc tại chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Hà Nội yêu cầu mọi cá nhân và các tổ chức tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm 5K cũng như các biện pháp bảo vệ cá nhân và cộng đồng.
Tuyệt đối không được chủ quan trong khi thành phố dần nới lỏng các hoạt động để phục hồi sản xuất, kinh doanh.
Thành phố đề nghị không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Tiếp đó cũng tại Hà Nội, lãnh đạo Hà Nội bày tỏ lo ngại người dân sau thời gian dài phải ở nhà giãn cách sẽ như chiếc lò xo nén.
Khi nới lỏng dễ chủ quan.
Tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Phó giáo sư Phu cho rằng, trước diễn biến tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Rất khó để khống chế được triệt để 100% f ra khỏi cộng đồng.
Hay đưa số ca mắc mỗi ngày về con số không được, zero covid.
Ổ dịch ở phường Việt Hưng là một ví dụ.
Với dịch bệnh, Hà Nội xác định không thể nói trước được điều gì vì thành phố vẫn còn nguy cơ.
Vẫn còn f ngoài cộng đồng do xét nghiệm 2-3 ngày một lần phát hiện ra.
Chúng ta phải chung sống một cách chủ động, an toàn với covid mười chín.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong nói tại cuộc họp báo vài giờ.
Trước khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Không thể nói trong thời gian giãn cách đã hết hẳn ca bệnh tại cộng đồng.
Hơn nữa, dù Hà Nội đã bố trí các chốt kiểm soát, cách ly tập trung.
Những trường hợp đi từ nơi có dịch về nhưng cũng không thể đảm bảo kiểm soát hết 100%.
Do đó dịch bệnh vẫn có thể xảy ra.
Trong thời gian tới, thành phố vẫn có thể phát hiện những chùm ca bệnh mới.
Phó giáo sư Phu nhận định.
Cẩn trọng cao độ, bảo vệ từng vùng xanh nhỏ nhất.
Để giữ vững thành quả đã đạt được, khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Phó giáo sư Phu cho rằng càng phải cẩn trọng cao độ.
Nếu chúng ta chủ quan, đặc biệt là không kiểm soát tốt người đi từ vùng dịch về.
Nguy cơ dịch sẽ tái diễn.
Hà Nội cần thực hiện xét nghiệm, tầm soát các khu vực có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao để kiểm soát nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các địa phương cần tiếp tục tập trung bảo vệ khu vực an toàn.
Tăng cường giám sát và tiến hành xét nghiệm toàn bộ người ho sốt.
Hay có biểu hiện triệu chứng nhiễm bệnh.
Các đối tượng có nguy cơ cao như lái xe, người tham gia vào chuỗi cung ứng.
Người tiếp xúc nhiều cần tiếp tục phải xét nghiệm.
Nếu phát hiện ổ dịch cần truy vết mạnh, nhanh rồi tiến hành xét nghiệm.
Và đánh giá nguy cơ, phong tỏa ở mức hẹp nhất, chặt nhất để không ảnh hưởng tới kinh tế xã hội.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đưa ra các giải pháp phòng chống covid mười chín.
Đối với thủ đô trong thời gian tới.
Bảo vệ và giữ chặt vùng xanh từ phạm vi hẹp nhất, từng gia đình, từng ngõ, từng tổ dân phố.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng cho rằng, mỗi ngành, mỗi cơ quan doanh nghiệp.
Cần phải xây dựng phương án rất cụ thể để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bùng phát.
Tiêm đủ hai mũi vaccine, cộng vaccine ý thức của người dân tổ chức.
Lãnh đạo Thành ủy Hà Nội bày tỏ lo ngại người dân sau thời gian dài phải ở nhà giãn cách.
Sẽ như chiếc lò xo nén, khi nới lỏng dễ chủ quan, tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong khi kết quả chống dịch có bền vững hay không phụ thuộc vào ý thức chấp hành của người dân.
Tổ chức, doanh nghiệp trên địa bàn.
Đến nay, hơn 94% người trên 18 tuổi ở Hà Nội đã được tiêm mũi 1 vaccine.
Tuy nhiên, thành phố vẫn chưa thể về bình thường mới vì mũi hai mới đạt tỷ lệ mười hai.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong.
Theo chuyên gia Trần Đức Phu, mục tiêu sớm bao phủ mũi 2 cho người dân đủ điều kiện ở Hà Nội rất quan trọng.
Cần phải làm. Nếu không tiêm chủng tốt, việc nới lỏng giãn cách không thể bền vững được.
Ngoài ra, người dân phải thực hiện tốt 5K, vừa bảo vệ cho bản thân, gia đình, vừa cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đức Phu nói, mỗi người dân phải tự ý thức và tự cảnh giác cao độ với dịch bệnh.
Bên cạnh những người có ý thức tốt sẽ có những người có ý thức không tốt.
Lơ là chủ quan với các biện pháp phòng dịch.
Những người có ý thức không tốt khi trở thành F thì có thể lây ra cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh nếu không kiểm soát được lại phải giãn cách lại từ đầu.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà một lần nữa đưa ra khuyến cáo người dân.
Kể cả những người đã tiêm vaccine, tiếp tục thực hiện thông điệp 5K.
Đặc biệt là đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, hạn chế tiếp xúc.
Khi có biểu hiện, triệu chứng nghi nhiễm bệnh, người dân cần chủ động khai báo y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Cùng với đó, khi phát hiện những hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Cần báo ngay cho chính quyền địa phương để xử lý kịp thời, tránh lây lan trong cộng đồng.
Xin được chuyển sang những tin tức nóng nhất liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về việc muốn kinh doanh ăn uống.
Người dân tp hcm phải đảm bảo những gì?
Chúng tôi xin phép được trả lời như sau.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn.
Theo đó, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được hoạt động khi đáp ứng đầy đủ các quy định về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm.
Và các quy định liên quan công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, người lao động, người giao nhận hàng, khách hàng, người liên hệ.
Phải thực hiện đúng hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Về việc tiêm ngừa vaccine covid mười chín, đồng thời thực hiện xét nghiệm và có kết quả âm tính sars cov hai.
Các cơ sở kinh doanh phải xây dựng kế hoạch và các phương án phòng chống covid mười chín.
Có biện pháp kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín đối với người lao động.
Người ra vào như đảm bảo quy tắc 5K, đo thân nhiệt, tiêm ngừa vaccine.
Khu vực giao nhận sản phẩm có bàn trung truyền và tách biệt khu vực khác.
Đảm bảo khoảng cách giữa hai người tối thiểu 2 mét, trang bị đầy đủ nước rửa tay.
Xà phòng, dung dịch sát khuẩn. Khu ăn uống phải đảm bảo mật độ tối thiểu 4 m2 trên một người, khoảng cách tối thiểu 2 m hoặc bố trí vách ngăn.
Đối với các hoạt động kinh doanh thực phẩm tại siêu thị, cửa hàng thực phẩm, cửa hàng tiện lợi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm yêu cầu các đơn vị phải đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm.
Theo đúng quy định về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân sự, bảo quản, vận chuyển, nguyên gốc nguyên liệu.
Khu vực kinh doanh đảm bảo mật độ tối thiểu 4 m hai trên một người và khoảng cách tối thiểu là 2 mét.
Ngoài ra, người lao động, người đến cơ sở phải thực hiện đúng hướng dẫn.
Của ngành y trong công tác phòng chống dịch covid mười chín về việc tiêm ngừa vaccine.
Thực hiện xét nghiệm và có kết quả âm tính sars cov hai.
Như vậy, để kinh doanh ăn uống, người lao động, người giao nhận hàng, khách hàng, người liên hệ.
Phải thực hiện đúng hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Về việc tiêm ngừa vaccine covid mười chín, thực hiện xét nghiệm và có kết quả âm tính sars cov hai.
Đây là câu trả lời cuối cùng dành cho quý vị khán giả đã đặt câu hỏi về cho chương trình.
Và những ai từng mến mộ yêu quý.
Phi Nhung sẽ không thể bỏ qua tin tức đáng chú ý này.
Mới đây, sau thời gian Phi Nhung im hơi lặng tiếng do mắc và điều trị COVID-19.
Phía Phi Nhung thông báo về sức khỏe của nữ ca sĩ sau hơn một tháng điều trị covid mười chín.
Trang fanpage của Phi Nhung đưa ra thông báo.
Xin thay mặt Phi Nhung chân thành cảm ơn những lời hỏi thăm sức khỏe.
Những lời cầu nguyện và động viên của quý vị khán thính giả cũng như của anh chị em đồng nghiệp.
Hiện tại Phi Nhung vẫn đang được điều trị tích cực và đang có tiến triển khả quan.
Cả nhà yên tâm, giữ niềm tin và tiếp tục dành yêu thương cũng như gửi lời cầu nguyện cho Phi Nhung của chúng ta nhé.
Cũng rất mong những trang tin không tự ý đưa những tin tức sai lệch về tình trạng sức khỏe.
Làm hoang mang khán giả và ảnh hưởng đến gia đình.
Có thể nói, thông tin sức khỏe Phi Nhung đang tiến triển khả quan sau hơn một tháng điều trị COVID-19.
Khiến nhiều người hâm mộ không khỏi xúc động và vui mừng.
Khán giả tiếp tục gửi lời động viên và cầu nguyện cho Phi Nhung.
Mong cô sớm bình phục và trở về với gia đình.
Mong chị được bình an để đem tiếng hát cho tất cả mọi người.
Chúc chị nhanh khỏe để đem lời ca tiếng hát đến mọi người và tiếp tục giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Luôn tin tưởng nghị lực của chị, cố gắng và mạnh mẽ lên chị nhé.
Mọi người luôn yêu thương chị, mong chị nhanh hồi phục sức khỏe để về đi show.
Khán giả mong chờ chị nhiều lắm.
Cầu mong mọi điều tốt lành đến với Phi Nhung và chúc chị Phi Nhung mau chóng bình phục.
Là một số bình luận của cư dân mạng.
Phi Nhung nhập viện Gia An 115.
Điều trị covid mười chín từ ngày 19 tháng 8.
Nhưng bệnh chuyển biến nặng nên phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vào tối ngày 26 tháng 8.
Trước khi mắc COVID-19, Phi Nhung tham gia vào một số bếp ăn từ thiện tại tp hcm.
và có tiếp xúc gần với vài ca f.
Vì dương tính với SARS-CoV-2, nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay.
Và một show diễn ở Mỹ vào ngày 22 tháng 8.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bởi đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những thông tin nóng nhất.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại